Liên quan đến mức giá bồi thường cho người dân sống quanh khu vực bãi rác Nam Sơn.
Chiều nay tại cuộc họp báo thông tin về kỳ họp thứ 9 của Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội.
Ông Nguyễn Nguyên Quân, trưởng ban đô thị Hội đồng Nhân dân thành phố cho biết.
Thành phố Hà Nội đã giao trách nhiệm cho Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cũng như Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn tổ chức đối thoại để giải quyết vướng mắc của người dân.
Theo ông Nguyễn Nguyên Quân, mức giá đền bù hiện tại được căn cứ đúng quy định của thành phố.
Thành phố đã áp dụng mức giá đền bù tối đa để bảo đảm quyền lợi tốt nhất cho người dân bị ảnh hưởng.
Ông Nguyễn Nguyên Quân cũng cho biết hiện tại chỉ có khoảng 10% rác thải trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Được xử lý theo hướng đốt, còn lại là sử dụng phương pháp trôn lấp.
Trước thực trạng này, thành phố Hà Nội đã phê duyệt 4 dự án nhà máy xử lý rác theo công nghệ đốt điện.
Theo dự kiến đến năm 2021 sẽ có hai dự án được đưa vào vận hành với công suất từ 5.000 đến 5.500 tấn rác được đốt mỗi ngày.
Kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội sẽ diễn ra từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 7.
Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ dành một ngày để chất vấn và tái chất vấn các vấn đề được cử tri thủ đô quan tâm.
Như việc chấp hành pháp luật trong các dự án chậm triển khai.
Cũng như xem xét trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra các vụ cháy nổ nghiêm trọng.